Tại Hà Nội, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức Ngày hội tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp.
Tham gia ngày hội tư vấn hướng nghiệp các trường trung cấp, cao đẳng và 5.000 học sinh các trường trung học phổ thông, học sinh sinh viên năm cuối các trường cao đẳng, trung cấp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chương trình được thiết kế có sự tương tác giữa các lãnh đạo, chuyên gia, nhà giáo dục, doanh nhân với các em học sinh, để những người làm công tác tư vấn, định hướng nghề có cơ hội chia sẻ, cũng như học sinh có cơ hội trải nghiệm thực tế với cơ hội nghề nghiệp.
Được tư vấn và chọn ngành nghề là công nghệ ô tô. Vậy là bây giờ thời đại cũng càng ngày càng phát triển, cuộc sống phát triển thì em thấy chọn ngành công nghệ ô tô là sẽ phát triển trong tương lai.
Ngày hội tư vấn hướng nghiệp.
Là hoạt động hiệu quả trong công tác phân luồng, định hướng sớm với việc chọn ngành học đối với học sinh cấp trung học phổ thông.
Việc thay đổi nhận thức và lựa chọn đúng đắn con đường mình nên đi là điều cần thiết trong thời điểm này.
Bên cạnh cái số lượng người được đào tạo về đại học cao hơn cần thiết thì số lượng người chưa được đào tạo, tức là lao động phổ thông cũng cao hơn cần thiết.
Hơn khi nào hết, trong cái bối cảnh chúng ta đang hội nhập và phát triển đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước thì chúng ta càng cần thiết phải thực hiện cái công tác phân luồng này.
Bên cạnh hoạt động tư vấn hướng nghiệp, các doanh nhân chuyên gia đến từ các tập đoàn lớn như Vingroup, Trung Nguyên, Acecook cũng đã có những gian hàng tại đây để giao lưu trực tiếp, tư vấn tuyển dụng việc làm, chia sẻ ý tưởng khởi nghiệp với học sinh sinh viên.
Song song, chương trình Ngày hội phía Nam diễn ra tại trường Cao đẳng Kỹ thuật Đồng Nai vào ngày 24 tháng 11 sắp tới.